Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 11, tại trụ sở Bộ Nội vụ Anh.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng dẫn đầu đã có buổi làm việc với bà Priti Patel, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh Priti Patel bày tỏ vui mừng được đón làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm Anh của Đại tướng Tô Lâm có ý nghĩa quan trọng, góp phần tăng cường và thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hợp tác song phương nhằm giải quyết các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia như tội phạm kinh tế, di cư bất hợp pháp, mua bán người, rửa tiền, tội phạm công nghệ cao.
Bà Priti Patel khẳng định Anh cam kết tăng cường gắn kết lợi ích tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN trên tất cả các lĩnh vực và ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong việc duy trì cấu trúc an ninh khu vực.
Khẳng định Anh sẽ tiếp tục đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh an toàn hàng hải tại Biển Đông.
Theo quy định của luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS một nghìn chín.
Đại tướng Tô Lâm chúc mừng Vương quốc Anh chính thức trở thành đối tác đối thoại thứ 11 của ASEAN.
Và sẵn sàng làm cầu nối, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Anh và ASEAN, ủng hộ việc Anh tham gia CPTPP.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Anh.
Luôn coi Anh là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Đại tướng Tô Lâm cho rằng mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng phát triển hiệu quả, thực chất.
Và đi vào chiều sâu trên nhiều lĩnh vực như chia sẻ thông tin nghiệp vụ, dữ liệu tội phạm.
Đào tạo nâng cao năng lực cán bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đại tướng Tô Lâm đưa ra 5 điểm để hai bên cùng phối hợp triển khai trong thời gian tới.
Gồm trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin mà hai bên cùng quan tâm.
Đề nghị phía Anh hỗ trợ Việt Nam tiếp cận vaccine và các loại thuốc điều trị COVID-19.
Hợp tác phòng chống di cư trái phép, tạo điều kiện để công dân Việt Nam được cấp thị thực.
Nhập cảnh, cư trú, học tập, lao động hợp pháp tại Anh và coi đó là giải pháp quan trọng.
Để phòng ngừa di cư trái phép.
Hai bộ trưởng vui mừng trước các bước phát triển mới của quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Anh.
Đặc biệt sau khi hai nước ký tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh.
Định hướng phát triển trong 10 năm tới vào tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Anh UKVFTA ngày 31 tháng 12 năm 2020.